Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Phát biểu tại lễ công bố, Thứ trưởng Bùi Văn Nam ghi nhận, biểu dương những thành tích của cán bộ, chiến sĩ Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đã đạt được trong thời gian qua.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam đề nghị lãnh đạo đơn vị ngoài chỉ đạo công việc thường xuyên, cần cập nhật sự phát triển, mở rộng quan hệ với các cơ quan trong ngoài ngành và các đối tác quốc tế, qua đó xây dựng hoàn thiện được quy trình công tác, quy chế làm việc phù hợp.
Bên cạnh đó, đẩy nhanh tiến độ xây dựng chương trình hành động của Chính phủ, kế hoạch triển khai của Đảng ủy Công an Trung ương, các nghị định, thông tư bám sát vào nội dung luật an ninh mạng, sao cho phù hợp với điều kiện, khả năng, đặc biệt là những luật khác có liên quan.
Quyết tâm quyết liệt trong việc triển khai các biện pháp công tác liên quan đến an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao. Phối hợp hiệp đồng chặt chẽ với các lực lượng trong Công an Nhân dân, với Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Quốc phòng, tăng cường hợp tác quốc tế, siết chặt kỷ luật, kỷ cương, xây dựng khối đoàn kết nội bộ, xây dựng đội ngũ cán bộ tuyệt đối trung thành với Đảng, Nhà nước và nhân dân, giỏi chuyên sâu nghiệp vụ, tâm huyết với công tác.

Quyết tâm thực hiện thắng lợi nhiệm vụ năm học đề ra, đáp ứng yêu cầu công tác trong tình hình mới.
Đó là chỉ đạo của Thượng tướng, Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an tại hội nghị tổng kết năm học 2017-2018, triển khai nhiệm vụ năm học 2018-2019 trong Công an Nhân dân, được tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Báo cáo tổng kết năm học 2017-2018 nêu rõ, các trường Công an Nhân dân và công an các đơn vị địa phương.
Đã hoàn thành chương trình, nhiệm vụ công tác giáo dục đào tạo đề ra, tích cực chuẩn bị các điều kiện phục vụ cho việc triển khai những chủ trương mới của Bộ về hướng bố trí lực lượng trong tình hình mới.
Chủ động tổ chức thực hiện các nhiệm vụ thuộc các đề án, dự án của Bộ về tăng cường cho lực lượng trực tiếp chiến đấu, thực hiện nhiều cải tiến, đổi mới theo hướng thiết thực, hiệu quả.
Làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng cho cán bộ giáo viên và học viên, mối quan hệ phối hợp giữa các trường Công an Nhân dân và công an các đơn vị địa phương được tăng cường.
Nề nếp công tác dạy và học cơ bản được duy trì, phong trào thi đua dạy tốt, học tốt, rèn luyện tốt đã tạo được những chuyển biến mới.
Ghi nhận, đánh giá cao những thành tích đã đạt được, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cũng chỉ ra một số nhiệm vụ cần tiếp tục triển khai thực hiện hiệu quả hơn trong năm học.
Hướng tới tạo sự chuyển biến tích cực, rõ nét trong công tác giáo dục đào tạo của toàn ngành.
Trong đó, Thứ trưởng đặc biệt nhấn mạnh, việc đổi mới phải có tính hệ thống, có lộ trình, có trọng tâm, trọng điểm.
Đề cao tính khoa học, tính thực tiễn của hệ thống chuyên ngành đang đào tạo trong công an nhân dân, đảm bảo phù hợp, đáp ứng yêu cầu sử dụng.
Khẩn trương kiện toàn hệ thống các cơ sở giáo dục đào tạo, bồi dưỡng trong công an nhân dân theo hướng tổ chức bộ máy tinh gọn, hiệu lực, hiệu quả.
trong đó thứ trưởng đặc biệt nhấn mạnh việc đổi mới phải có tính hệ thống có trọng tâm trọng điểm trọng điểm đảm bảo phù hợp đảm bảo phù hợp đảm bảo phù hợp đảm bảo phù hợp